Vụ đánh bom tại Ai Cập khiến ba du khách Việt Nam thiệt mạng vào ngày 28 tháng 12 theo giờ địa phương.
Theo thông tin mới nhất, danh tính ba người Việt Nam đã được xác định, 12 du khách bị thương khác đã dần hồi phục ổn định.
Ba công dân Việt Nam thiệt mạng là anh Trần Hòa Khánh, sinh năm 1961, quê quán Thanh Hóa.
Chị Nguyễn Thúy Quỳnh sinh năm 1962, quê quán Hà Nội.
Anh Nguyễn Trọng Tiến, sinh năm 1989, quê quán Bình Thuận và là hướng dẫn viên du lịch của đoàn.
Hai người còn lại bị thương, trong đó có 3 người bị thương nặng nhưng không nguy kịch và đã được các bác sĩ điều trị kịp thời.
Thủ tướng Ai Cập cùng các quan chức chính phủ đã đến thăm các công dân Việt Nam đang điều trị ở bệnh viện.
Khởi động tiến trình điều tra vụ đánh bom và khẳng định sẽ cấp thị thực nhanh chóng cho thân nhân các nạn nhân.
Và đại diện của công ty du lịch sang Ai Cập để hỗ trợ các nạn nhân.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ Nội vụ Ai Cập thông báo cảnh sát nước này đã tiêu diệt 40 phần tử khủng bố.
Trong các cuộc đột kích riêng rẽ sáng sớm 29 tháng 12 theo giờ địa phương.
Cảnh sát cũng đã phát hiện và thu giữ một lượng lớn vũ khí và đạn dược cũng như vật liệu chế tạo bom.
Các cuộc đột kích được tiến hành sau khi cảnh sát nhận được thông tin cho biết các nghi can đang chuẩn bị tiến hành.
Một loạt vụ tấn công nhằm vào các cơ quan nhà nước và du khách.
Vâng, chúng tôi đã kết nối được điện thoại với ông Trần Thành Công.
Việt Nam tại Ai Cập để cung cấp tới quý vị những thông tin về tình hình sức khỏe cũng như công tác hỗ trợ các nạn nhân.
Vâng, xin chào đại sứ Trần Thành Công ạ.
Thưa đại sứ, ông có thể cho biết là tính đến thời điểm hiện tại thì con số thương vong là bao nhiêu người?
Và tình hình sức khỏe của các nạn nhân như thế nào ạ?
Cho đến thời điểm này, khi tôi vừa trở về từ làm việc cơ quan chức năng.
Và thực tế đi kiểm tra các nạn nhân trong vụ đánh bom tại bệnh viện.
Thì như vậy con số cuối cùng theo chúng tôi nắm được thì trên chuyến xe buýt có tất cả là 15 người Việt Nam.
Và ba người đã tử vong sau vụ đánh bom.
Còn lại 12 người thì trong đó có 9 người là sức khỏe hoàn toàn tốt.
Đang được chăm sóc, các bác sĩ được chăm sóc và khá ổn định.
Về mặt sức khỏe và có thể làm việc với cơ quan chức năng để đưa.
Các bác sĩ đang tiến hành ca phẫu thuật thứ nhất và kết quả rất là khả quan.
Và chúng tôi hy vọng là trong ngày mai có thể biết được chính xác.
Là số người được mổ sẽ có thể có khả năng vào thời điểm nào.
Nó có thể thu xếp để trở về nước.
Vâng, thưa đại sứ, thì trước sự việc này thì Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập.
Đã có những biện pháp hỗ trợ bảo hộ công dân như thế nào ạ?
Ờ.
Chúng tôi đã ngay sau khi vụ nổ bom xảy ra.
Thì chúng tôi đã có mặt ở hiện trường.
Và để tìm hiểu tình hình thực tế của vụ đánh bom.
Và sau đó đã có cuộc làm việc ngay với Bộ trưởng Bộ Du lịch.
Và Bộ trưởng Bộ Y tế.
Để đề nghị phía bạn có thể cung cấp những phương tiện thiết bị y tế.
Và các cái thuốc men để chữa trị kịp thời cho các bệnh nhân của chúng ta.
Và điều thứ hai là chúng tôi đã đưa một số người.
Mà có tình trạng sức khỏe tốt.
Sau khi cái thời điểm đánh bom, đưa về trụ sở đại sứ quán.
Để ổn định tinh thần và động viên một số các cái nạn nhân.
Sau cái vụ đánh bom an tâm và có thể nhanh chóng bình phục sức khỏe.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi đã làm việc.
Với các cơ quan an ninh cũng như là Bộ Ngoại giao.
Để có thể thu xếp sớm nhất cho các bệnh nhân có điều kiện sức khỏe trở về nước.
Vâng, thưa ông, vậy thì ông có khuyến cáo gì đối với du khách Việt Nam?
Khi đến du lịch tại Ai Cập vào thời điểm này ạ?
Thực tế hiện nay thì ngoài đoàn du lịch mà tôi vừa nêu.
Thì cũng có những đoàn du lịch khác đang tham quan ở Ai Cập.
Và tôi cũng.
Nghị là những đoàn du lịch này.
Nên tuân thủ với những cái yêu cầu về vấn đề an ninh.
Là lịch trình tham quan.
Và cái thứ hai là đối với các đoàn trong thời gian tới.
Thì việc đánh nhau có thể vẫn khả năng có thể vẫn xảy ra.
Tình hình lúc này cũng khá là phức tạp.
Thế nên là đề nghị những chủ tịch tiếp theo.
Trong thời gian tới nên cân nhắc kỹ hoặc điều chỉnh vào thời điểm này.
Vâng, xin được cảm ơn đại sứ.
và chúng tôi mong ông sẽ tiếp tục cung cấp các bệnh nhân
Thông tin cho truyền hình Công an Nhân dân về vụ việc này.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc nhất tới các gia đình nạn nhân Việt Nam.
Trong vụ đánh bom xe ở Ai Cập.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Ngoại giao.
Triển khai ngay các biện pháp cần thiết.
Để bảo hộ công dân Việt Nam tại Ai Cập.
Hỗ trợ chăm sóc các nạn nhân.
Đề nghị các cơ quan chức năng của Ai Cập.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để các gia đình nạn nhân.
Sang Ai Cập làm các thủ tục liên quan.
Việt Nam vô cùng phẫn nộ và cực lực lên án hành động khủng bố.
Làm chết và bị thương nhiều người Việt Nam vô tội.
Và yêu cầu phía Ai Cập sớm mở cuộc điều tra.
Truy tìm và trừng trị thích đáng những kẻ gây ra vụ tấn công khủng bố này.
Việt Nam kêu gọi chính phủ cùng với nhân dân các nước.
Đoàn kết chống lại chủ nghĩa khủng bố một cách không khoan nhượng.
Để xây dựng cuộc sống hòa bình và đi lại an toàn tự do.
Cho người dân lương thiện trên toàn thế giới.
Việt Nam đánh giá cao nỗ lực hợp tác của chính phủ và nhân dân Ai Cập.
Trong việc hỗ trợ điều trị và bảo hộ các công dân Việt Nam.
Bị tấn công trong vụ việc này.
Trong trường hợp cần trợ giúp, công dân Việt Nam có thể liên hệ.
Với đường dây nóng của Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập.
Theo số máy 201 060 396 518 và số máy tổng đài bảo hộ công dân.

Vâng, không chỉ Việt Nam mà nhiều nước trên thế giới đã chỉ trích.
Và lên án mạnh mẽ vụ đánh bom xe tại Ai Cập khiến ba công dân Việt Nam thiệt mạng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Robert Palladino đã chỉ trích vụ đánh bom trên.
Đồng thời khẳng định Washington sẽ đồng hành cùng Cairo.
Trong cuộc chiến chống khủng bố, cũng như hỗ trợ chính phủ quốc gia Bắc Phi.
Đưa những kẻ chủ mưu trong vụ tấn công ra trước pháp luật.
Từ Moscow, Bộ Ngoại giao Nga đã ra tuyên bố lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Đặc biệt là các vụ tấn công nhằm vào du khách.
Đồng thời ủng hộ các bước đi của Cairo trong cuộc chiến chống khủng bố.
Trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Ai Cập cũng kêu gọi cộng đồng quốc tế đoàn kết chống khủng bố.
Nhiều quốc gia láng giềng của Ai Cập đã phát đi thông điệp lên án vụ tấn công.
Khẳng định sẽ chung tay cùng Ai Cập chống lại âm mưu bạo lực và tấn công khủng bố.
Các nước trong khu vực cũng gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân thiệt mạng.
Và bày tỏ hy vọng những người bị thương sẽ sớm bình phục.
Ngay trong ngày hôm nay thì Tổng cục Du lịch cũng đã đưa ra yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Cần phải thực hiện ngay một số biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Cụ thể, Tổng cục Du lịch yêu cầu những doanh nghiệp đang có các đoàn khách đi du lịch tại Ai Cập.
Cần sớm phối hợp với các cơ quan chức năng, đối tác.
Có các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch.
Lưu ý khách du lịch tránh đến các địa điểm tập trung đông người nhạy cảm.
Thường xuyên theo dõi cảnh báo của các cơ quan chức năng địa phương.
Đối với những doanh nghiệp đang khai thác điểm đến Ai Cập.
Cần cân nhắc việc tổ chức các chương trình cho du khách đến Ai Cập trong thời gian này.
Thường xuyên cập nhật thông tin cảnh báo cho du khách do nhu cầu đi du lịch trong thời gian tới.
tiếp tục với những tin tức
Những tin tức khác, vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua thôn Bình Sơn, xã Bình Tân, huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận, khiến hai người thiệt mạng.
Xe tải mang biển kiểm soát 66C 02618 do lái xe Đỗ Văn Hùng điều khiển.
Lưu thông theo hướng Nam Bắc thì chết máy.
Được xe tải biển kiểm soát 43C 06160 kéo để nổ máy xe.
Bất ngờ xe khách dường nằm biển kiểm soát 51B 00745 đang lưu thông tông mạnh vào đuôi xe tải của anh Hùng.
Hậu quả anh Hùng tử vong tại chỗ, hơn 30 hành khách trên xe du lịch đã phải đập cửa kính thoát ra ngoài.
Vụ tai nạn còn khiến anh Tưởng, hướng dẫn viên du lịch trên xe khách bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện.
Văn phòng Bộ Công an vừa cho biết vào ngày hôm nay 29 tháng 12.
Toàn quốc đã xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm chết 27 người và 15 nạn nhân bị thương.
Các vụ việc đều diễn ra trên đường bộ.
Tai nạn có mức độ từ ít nghiêm trọng trở lên, 12 vụ còn lại do va chạm giao thông là đều xảy ra trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 6.500 trường hợp vi phạm luật giao thông, phạt hành chính trên 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tạm giữ hơn 1.000 phương tiện vi phạm, tước 300 bằng lái xe các loại.
Ngày đầu nghỉ lễ, đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tiếp nhận và xử lý khoảng 16 cuộc gọi cùng tin nhắn.
Chủ yếu phản ánh về tình trạng ùn ứ tại một số tuyến đường cửa ngõ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Phú Nhuận của thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ xử lý nhiều đối tượng tổ chức dùng ma túy tập thể bên trong một quán karaoke trên địa bàn.
Đáng nói trong quá trình xử lý, nhóm đối tượng này tìm cách đưa hối lộ 100 triệu đồng mong bỏ qua vi phạm.
Khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 12, tổ liên ngành công an quận Phú Nhuận bất ngờ kiểm tra quán karaoke.
Sinh đôi Venus trên đường Phùng Văn Cung, phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện phê ma túy.
Thu giữ vật chứng gần 20 viên nén và một túi ni lông chứa chất bột màu trắng, các đối tượng thừa nhận đó là ma túy.
Còn tại Quảng Trị, liên quan đến vụ bắt giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp tại Đông Hà hôm 21 tháng 12 vừa qua.
Lực lượng chức năng đã mở rộng vụ án, khai thác thêm đối tượng Nguyễn Thái Tân.
Phát hiện đối tượng còn cất giấu gần 4.000 viên ma túy tổng hợp tại nơi ở.
Chiều ngày 29 tháng 12 năm 2018, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an phường 1, công an thành phố Đông Hà.
Đã tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng tại khu phố 2 phường 1 thành phố Đông Hà.
Tiếp tục thu giữ 20 gói nhỏ có chứa 303.986 viên ma túy tổng hợp.
Đang trở thành tâm điểm của sự phát triển các cơ sở kinh doanh lưu trú, đảm bảo phục vụ cho du khách đến tham quan và du lịch.
Như là trong dịp Tết Dương lịch 2019.
Xong, để hạn chế và đấu tranh loại bỏ các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường công tác kiểm tra.
Siết chặt quản lý đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn.
Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, trong dịp Tết Dương lịch 2019.
Tổng lượng khách lưu trú ước khoảng 75.500 lượt, tăng 14,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó chủ yếu là du khách nước ngoài.
Xác định là một địa bàn trọng điểm về du lịch, Công an quận Sơn Trà đã tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Rà soát thông tin lưu trú, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Công an quận sẽ thường xuyên thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của giám đốc về công tác kiểm tra lưu trú, tạm trú.
Đối với khách lưu trú nói chung và đối với người nước ngoài nói riêng.
Với những cơ sở lưu trú, những vi phạm thông thường thì chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra để nhắc nhở, chấn chỉnh.
Nhưng với những cái đơn vị, những cơ sở mà có cái biểu hiện vi phạm nghiêm trọng, tổ chức.
Tour tuyến và đón khách nước ngoài không có cái đúng quy định pháp luật.
Chúng tôi sẽ tiến hành xử lý, đề nghị phối hợp với lại các phòng ban nghiệp vụ công an thành phố liên quan đến người nước ngoài.
Để xử lý nghiêm túc các đối tượng này.
Theo đó, từng cơ sở kinh doanh lưu trú có điều kiện về an ninh trật tự sẽ được kiểm tra một cách đồng bộ.
Công tác phổ biến hướng dẫn nhân viên, chủ cơ sở về các quy định pháp luật trong hoạt động kinh doanh cũng được chú trọng.
Góp phần nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa tội phạm.
Thì rồi qua kiểm tra đã nhắc nhở, hướng dẫn chủ cơ sở, người quản lý chấp hành.
Nghiêm túc các quy định của pháp luật về quản lý cư trú.
Đồng thời tuyên truyền, phổ biến các phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Cho chủ cơ sở biết chủ động phòng ngừa và phối hợp với lại cơ quan công an trong việc xử lý các vụ việc phát sinh tại cơ sở.
Thì khách sạn rất là chặt chẽ trong cái vấn đề mà quan sát cũng như hỗ trợ khách.
Và đặc biệt đối với những khách du lịch thì mình cũng hỗ trợ.
Ví dụ như là khách sạn sẽ có những cái công tác hỗ trợ điều tra khi mình nhận thông tin từ các phía công an.
Hoặc là mình cũng sẽ hỗ trợ khách nếu như mà khách có những cái vấn đề liên quan tới mất mát.
Việc quản lý chặt các cơ sở kinh doanh lưu trú sẽ góp phần lành mạnh hóa hoạt động kinh doanh.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho du khách khi đặt chân đến với thành phố.
Cùng với đó, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Tại các điểm vui chơi giải trí trên địa bàn cũng được siết chặt.
Dự kiến trong dịp này, Đà Nẵng sẽ chào đón khoảng 158.000 lượt khách.
Cùng với nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật độc đáo.
Bản tin xin được tiếp tục với thông tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới đang trên đường tiến vào Biển Đông.
Hồi 19 h ngày 29 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc.
một trăm hai mươi hai hai độ kinh đông trên khu vực miền trung philippines
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và đi vào Biển Đông.
Đến 19 h ngày 30 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 170 km về phía đông đông nam.
Cách đảo Trường Sa, quần đảo Trường Sa khoảng 450 km về phía đông đông bắc.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực.
Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Và có khả năng kéo dài từ 5 đến 6 ngày tới.
Từ ngày hôm nay ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng biển phía đông khu vực giữa và Nam Biển Đông khoảng từ ngày mai do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh.
Với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão nên gió mạnh dần lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cùng với các lực lượng trên huyện đảo Trường Sa, Trung tâm Hậu cần Kỹ thuật đảo Sinh Tồn và Song Tử Tây.
Đã khẩn trương giúp đỡ hơn 100 tàu cá với gần 800 ngư dân các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định.
Vào các âu tàu tránh áp thấp nhiệt đới có thể mạnh thành bão.
Ngoài hướng dẫn các tàu vào tránh trú, lực lượng chức năng còn tạo điều kiện.
Tốt nhất bố trí chỗ ăn nghỉ, đồng thời liên lạc qua hệ thống sóng ngắn để hướng dẫn cho các tàu cá.
Đang đánh bắt ngoài khơi xa khẩn trương di chuyển về các âu tàu, làng trài tại huyện đảo Trường Sa để trú tránh.
Trường hợp thời tiết xấu nhất là áp thấp mạnh lên thành bão.
Các trung tâm chuẩn bị sẵn sàng phương án di rời ngư dân lên khu an toàn.
Những tàu cá có nhu cầu nước ngọt sinh hoạt đều được các trung tâm đảm bảo miễn phí.
Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh mạnh từ phía Bắc tràn xuống đã khiến nền nhiệt độ tại Lào Cai đồng loạt giảm sâu.
Nhiều nơi có khả năng xuất hiện mưa tuyết, băng giá gây ảnh hưởng đến người dân.
Dự báo trong đêm nay nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm sâu từ 2 đến 4 độ.
Các vùng núi cao từ 2.300 m trở nên có khả năng xuất hiện mưa tuyết và băng giá gây ảnh hưởng đến người dân.
Trước tình trạng giá rét của thời tiết, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã ra công điện yêu cầu các địa phương, đặc biệt là khu vực vùng núi.
Cần đề phòng mưa lớn trái mùa dị thường gây lũ quét, trượt lở đất đá.
Bất ngờ, chủ động phòng tránh rét cho người và vật nuôi, tăng cường công tác giữ ấm cho người già và trẻ nhỏ.
Các đơn vị du lịch phải đảm bảo an toàn và đủ ấm cho du khách.
Che chắn kín chuồng trại và dự trữ thức ăn cho gia súc.
Không tiến hành chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Kính thưa quý vị và các bạn, cùng với công tác chiến đấu.
Bảo vệ an ninh trật tự và nhiều công việc khác.
Trong những năm qua, công tác thiện nguyện, đặc biệt ở những nơi vùng sâu vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn cũng được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động hết sức quan tâm.
Tiếp tục hành trình thiện nguyện đó trong 3 ngày từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 12.
Các cán bộ chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đến với một số bản làng.
Của huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La để tham gia một chuỗi các hoạt động thiện nguyện.
Hành trình đến với bản Suối Háo, xã Hồng Ngài, huyện Bắc Yên.
Tỉnh Sơn La. Đoạn đường chỉ hơn 6 km.
Thế nhưng đoàn thiện nguyện phải mất gần 1 giờ đồng hồ mới di chuyển được đến nơi.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi thiện nguyện lần này của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Với con đường mới này sẽ giúp các em học sinh và thầy cô giáo đến trường đỡ nhọc nhằn hơn.
Hay những chiếc chăn, áo ấm cũng được chuyển đến.
để giúp các em học sinh và thầy cô giao đến trường đỡ nhọc nhằn hơn
Bớt đi lạnh giá trong mùa đông này.
Hôm nay thì các chiến sĩ đến đây mang những cái món quà rất là thiết thực như quần áo này, chăn này, đệm này và các cái đồ dùng cá nhân.
Phục vụ cho các cháu hôm nay thì chúng tôi cảm thấy rất quý và rất là thiết thực.
Hồng Ngài là xã vùng cao đặc biệt khó khăn của huyện Bắc Yên.
Cả xã có gần 100% là đồng bào người Mông.
Bao quanh xã là núi.
Những con đường dẫn đến bản làng vẫn là đất, đá hộc.
Tỷ lệ hộ nghèo ở đây chiếm trên 50%.
Trước những khó khăn đó, trong chuyến thiện nguyện lần này.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tham gia một loạt các chuỗi hoạt động như.
Khám phát thuốc cho bà con, tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Làm đường giao thông, trao quà cho một số gia đình chính sách.
Đặc biệt, trao hơn 300 suất quà như chăn, áo ấm, cặp sách.
Hộp đựng thức ăn.
Cho các em học sinh.
Một số đoàn khác đến thì cũng đa số chỉ là đến một buổi.
Xong rồi lại đi.
Về công tác tuyên truyền vận động này là rất là tích cực.
Với cái phương châm của chúng tôi là cùng ăn, cùng ở, cùng sinh hoạt với bà con.
Thông qua cái việc làm này thì để cán bộ chiến sĩ thấu hiểu và chia sẻ.
Nhiều hơn nữa những cái khó khăn.
Và từ đó thì sẽ có những cái hành động cụ thể.
Để không những là ở.
Một địa bàn mà sẽ nhân ra thành nhiều địa bàn.
Và cũng phải tập trung vào những cái nơi mà thực sự là có những khó khăn.
Để mình vừa là chia sẻ, vừa là động viên, vừa là tạo điều kiện để giúp đỡ cho bà con.
Năm 2018 đã có hàng chục chuyến đi như thế này của cán bộ, chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Họ đến những nơi còn nhiều khó khăn.
Với tâm niệm, một người làm việc tốt sẽ có nhiều người làm việc tốt.
nhiều tổ chức làm việc tốt sẽ có nhiều người làm việc tốt
Sẽ có thêm nhiều tổ chức khác làm việc tốt.
Mỗi chuyến đi như vậy lại góp phần lan tỏa yêu thương.
Truyền cảm hứng cho nhiều người khác.
Riêng tại xã Hồng Ngài lần này đã có thêm nhiều người được phát hiện bệnh.
Được cấp thuốc, còn với những em nhỏ có thêm một mùa đông ấm áp.
Với sự quan tâm đó sẽ tiếp thêm động lực để các em đến trường.
Và để mỗi hành động cho đi là vô số niềm vui được nhận lại.
Một năm với nhiều sự kiện y tế đã diễn ra.
Đối với ngành y tế, năm 2018 đã chứng kiến một bước chuyển mình vượt bậc.
Với nhiều thành tựu trong công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Ngày 12 tháng 12, lần đầu tiên ở Việt Nam và Bệnh viện Việt Đức.
Đã tiến hành ghép 5 tạng cùng một thời điểm cho 4 bệnh nhân.
Và kết hợp điều phối xuyên.
điều phối xuyên bệnh cho bệnh nhân và kết hợp điều phối xuyên bệnh

Trong đó, lần đầu tiên Bệnh viện Việt Đức thực hiện thành công kỹ thuật ghép hai phổi.
Từ người chết não.
Tất cả cái công tác chuẩn bị đã được chuẩn bị một cách hết sức là nhanh chóng.
Và cũng phải nói là hết sức là chuyên nghiệp.
Khoảng hơn 500, gần 600 cán bộ viên chức trong bệnh viện để tiến hành mổ.
Mổ xuyên đêm bắt đầu từ lúc 1 giờ chiều ngày hôm trước.
Và đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Sau thì tất cả các cuộc mổ được tiến hành.
Năm 2018 cũng là năm đầu tiên Bộ Y tế xây dựng mô hình điểm.
Tại 26 trạm y tế xã, phường hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Theo hướng hội nhập quốc tế để tiến tới nhân rộng toàn quốc.
Đồng thời, ngành y tế đã đạt nhiều thành tựu trong sản xuất vaccine.
Cúm 3 trong 1, vaccine sởi do Việt Nam sản xuất được Chủ tịch Zika trao giải quốc tế.
Sau 5 năm triển khai đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn 2013-2018.
Đã xây dựng và hình thành 23 bệnh viện hạt nhân và 138 bệnh viện vệ tinh.
Bệnh viện hạt nhân đã chuyển giao được gần 2.000 kỹ thuật cho các bệnh viện tuyến dưới.
Đa số là 85% có cái xu hướng giảm chuyển tuyến.
Và đặc biệt là chúng tôi đánh giá cao như chuyên khoa tim mạch.
Ngày xưa là các đồng chí thấy các bệnh viện tim mạch ở trên này là bệnh nhân rất đông.
Như Viện Tim Hà Nội, như bệnh viện Tim Quốc gia.
Có khi là ba bốn.
Thậm chí là 5 người bệnh một cái giường bệnh.
Gần như hiện nay đến nay là đã giảm đáng kể.
Thế rồi chuyên khoa chấn thương chỉnh hình.
Rồi ung biếu, sản nhi.
Thì nói chung đều có chỉ số cho thấy là tỷ lệ chuyển tuyến đã giảm.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tựu nổi bật.
Ngành y tế vẫn còn tồn tại những bất cập.
Tình trạng phòng khám tư không phép.
Vẫn hoạt động dẫn đến hậu quả nghiêm trọng cho người bệnh.
Vấn đề quá tải bệnh viện xảy ra ở một số bệnh viện tuyến trung ương.
Do nhiều địa phương, y tế tuyến cơ sở.
Vẫn chưa đáp ứng được chuyên môn kỹ thuật trong việc khám chữa bệnh.
Có một số bệnh viện tương đối xa.
Trong cái việc chuyển giao kỹ thuật cũng gặp nhiều khó khăn.
Thì đây là hai cái mà tất nhiên chúng ta sẽ khắc phục được.
Nhưng cái vấn đề đào tạo con người.
Ở tại cái nơi cơ sở y tế thì phải mất rất nhiều thời gian.
Với những thay đổi tích cực trong năm 2000.
Người dân cũng kỳ vọng.
Ngành y tế cần tiếp tục.
Đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động.
Để người bệnh được tiếp cận với các dịch vụ.
Kỹ thuật hiện đại giảm hẳn tình trạng.
Vượt tuyến như hiện nay.